Thưa quý vị, những ngày này thế giới đang hướng về Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, nơi vừa diễn ra trận động đất được coi là thảm họa lớn nhất chưa từng có.
Hơn 2 vạn người đã thiệt mạng, cơ hội tìm thấy những người sống sót ngày một ít đi.
Công tác cứu hộ cứu nạn đang đặt ra những yêu cầu cấp thiết chưa từng có.
Chung tay giải quyết các vấn đề quốc tế ngay sau khi được Thủ tướng Chính phủ đồng ý.
Bộ Công an đã khẩn trương thành lập đoàn công tác gồm 24 cán bộ chiến sĩ tham gia công tác cứu nạn cứu hộ các nạn nhân của thảm họa động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Một lần nữa, hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an nhân dân được khắc họa chân thực, thực hiện nghĩa vụ quốc tế cao cả.